Sau hơn 4 ngày tích cực triển khai tìm kiếm, đến khoảng 10 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã tìm thấy thi thể nam học sinh bị nước cuốn khi đi qua ngầm Thác Trà. Vị trí tìm thấy thi thể nạn nhân cách vị trí mất tích khoảng 9 cây số.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 25 tháng 8 tại ngầm Thác Trà, thành phố Lạng Sơn, em học sinh lớp 11 khi đi qua ngầm Thác Trà đã bất cẩn trượt ngã xuống sông, bị nước cuốn trôi.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lạng Sơn đã huy động hơn 150 lượt cán bộ chiến sĩ tích cực tìm kiếm.
Vị trí tìm thấy nạn nhân cách ngầm khoảng 9 km. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành bàn giao thi thể nam sinh về cho gia đình để tổ chức.